Tính đến 18 giờ ngày hôm nay mùng 6 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 30 ca mắc COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc tại Việt Nam lên 747 ca.
Cũng trong ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận bệnh nhân COVID-19 thứ 10 tử vong.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 6 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 30 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 20 ca tại Đà Nẵng, 6 ca tại Quảng Nam, 1 ca tại Bắc Giang và 3 ca nhập cảnh tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Ca bệnh thứ 718 và cũng là ca tử vong thứ 10 trong số các bệnh nhân mắc covid mười chín ở Việt Nam.
Là bệnh nhân nữ 67 tuổi, quê ở Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Có tiền sử đa u tủy tương bào ác tính, đái tháo đường tuyếp 2, nhiễm trùng huyết.
Chẩn đoán tử vong, đa u tủy tương bào ác tính, đái tháo đường tuýp 2, nhiễm trùng huyết và COVID-19.
Như vậy, trong 747 ca mắc, đã có thêm 11 ca được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 392 ca.
Số ca còn đang điều trị là 345 ca và số ca tử vong là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 170.457 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 6 717 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 23 356 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 140.384 người.